Sau 12 năm thực hiện, Luật Bảo vệ và Phát triển rừng đã tạo ra được khuôn khổ pháp lý thuận lợi để thực hiện những chuyển đổi mang tính chiến lược của ngành lâm nghiệp.
Nhưng bên cạnh đó, luật này cũng đã bộc lộ những tồn tại hạn chế trong việc quản lý bảo vệ rừng, gây bức xúc trong xã hội và làm suy giảm tài nguyên rừng.
Vì vậy, sửa đổi luật đã trở thành một nhu cầu bức thiết.
Đây là những hình ảnh về rừng gỗ nghiến ở Điện Biên kêu cứu.
Còn đây là những cánh rừng để lại bởi hậu quả của tình trạng người dân phá rừng, lấn chiếm đất lâm nghiệp để trồng cây nguyên liệu đã diễn ra thời gian dài tại tỉnh Quảng Nam.
Đó chỉ là hai trong số hàng trăm vụ tàn phá rừng đã và đang diễn ra trên phạm vi cả nước.
Nguyên nhân được xác định là không chỉ có lâm tặc, người dân ngang nhiên vào rừng chặt hạ và tận thu gỗ.
Mà ngay cả những người được giao nhiệm vụ quản lý, bảo vệ rừng tại địa phương đã làm ngơ trước thực trạng này.
Chất lượng rừng thì suy giảm khá nhiều.
Do chúng ta không bảo vệ được.
Chúng ta không có cách để phát triển rừng.
Cái điểm thứ hai nữa là lâm tặc phá rừng, rồi kể cả những cái dự án của chúng ta được duyệt như làm mất rừng.
Thì đấy là một cái mà cũng chứng minh rằng cái việc mà chúng ta phải sửa đổi luật bảo vệ phát triển rừng.
Xuất phát từ nhu cầu thực tiễn và tiếp tục ghi nhận các ý kiến đóng góp sau khi dự thảo luật bảo vệ và phát triển rừng sửa đổi.
Được đưa ra lấy ý kiến tại kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa.

Trường Đại học Lâm nghiệp đã diễn ra hội thảo cơ sở khoa học và thực tiễn của dự án luật bảo vệ và phát triển rừng sửa đổi.
Hội thảo đã quy tụ được 150 đại biểu đến từ Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội.
Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam, Tổng cục Lâm nghiệp, Trường Đại học Lâm nghiệp.
Cùng các đại diện kỹ sư lâm nghiệp đến từ một số tỉnh thành, các chuyên gia nghiên cứu độc lập trong cả nước.
Điểm khác biệt với cái luật 2004 là 2004 chủ yếu là tập trung vào công tác quản lý, bảo vệ, phát triển.
Cái khâu sử dụng rừng, khâu chế biến thương mại thì lại không quy định.
Điều đó nó đã tạo ra một sự chia cắt và ngăn cách rất nhiều, tạo ra sự riêng rẽ và không kết nối được cả một cái chuỗi giá trị.
Và không đáp ứng với nhu cầu về cái hội nhập quốc tế cũng như là cái xuất khẩu mà chúng ta đang tăng hiện nay.
Người ta đòi hỏi phải truy xuất cái nguồn gốc của các loại lâm sản theo chuỗi này để đáp ứng được yêu cầu thực tiễn hiện nay.
Là liên kết giữa các nhà sản xuất với nhau, thậm chí liên kết giữa các doanh nghiệp với bà con nông dân có rừng.
Hoặc là liên kết giữa các cơ quan với nhau để chúng ta có thể thực hiện quản lý được cách tốt hơn.
Trong quá trình xây dựng cái dự thảo luật cũng như là những cái đóng góp ý kiến thì trường Đại học Lâm nghiệp luôn luôn có những cái các giảng viên.
Các nhà khoa học được tham gia vào trong các hội thảo quốc gia, rồi có những cái tham luận ở các cái cuộc hội thảo.
Và cũng đóng góp rất nhiều những ý kiến cho cái việc điều chỉnh cũng như là thay đổi một số những cái điều.
Trong cái luật bảo vệ phát triển rừng.
Trong dự thảo luật được lấy ý kiến lần này có 12 chương, 104 điều, so với luật ban hành năm 2004 tăng thêm 4 chương mới.
Tại hội thảo, các nhà khoa học đã thảo luận đưa ra ý kiến dựa trên các nghiên cứu phân tích, đánh giá một cách công phu.
Từ cả thực tiễn lẫn khoa học. Đây là những ý kiến có giá trị để các cơ quan chuyên môn tổng hợp, báo cáo đề xuất các sửa đổi.
Nhằm hoàn thiện hơn nữa dự thảo luật bảo vệ và phát triển rừng sau này.